Tại Đà Nẵng, sáng nay ngày mùng 1 Tết, nhân dịp đầu xuân năm mới Đinh Dậu, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm và chúc Tết cán bộ lãnh đạo Thành ủy.
Ủy ban nhân dân thành phố và cán bộ chiến sĩ công an Đà Nẵng.
Xuân này, thành phố Đà Nẵng kỷ niệm 20 năm thành phố trực thuộc Trung ương với nhiều thành tựu nổi bật trong phát triển kinh tế, văn hóa xã hội, đảm bảo an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc biểu dương những thành quả mà Đảng bộ, chính quyền, nhân dân và các lực lượng vũ trang thành phố Đà Nẵng đã đạt được trong những năm qua.
Trong năm mới và tương lai, Thủ tướng yêu cầu Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố phát huy truyền thống địa phương anh hùng, tạo dấu ấn rõ nét và có tính đột phá trong phát triển kinh tế.
Chú trọng công tác xây dựng Đảng, đầu tư trọng điểm vào lĩnh vực công nghệ cao, nông nghiệp sạch, du lịch để Đà Nẵng xứng tầm là thành phố điển hình của cả nước và khu vực.
Năm 2017, Đà Nẵng sẽ đăng cai hội nghị cấp cao APEC. Vì thế, việc quảng bá hình ảnh Đà Nẵng, hình ảnh Việt Nam đổi mới năng động, an ninh chính trị được đảm bảo là vinh dự và là trọng trách của Đảng bộ, chính quyền, nhân dân và các lực lượng vũ trang thành phố.
Dịp này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đến chúc Tết cán bộ chiến sĩ Công an thành phố Đà Nẵng với lời chúc giành nhiều chiến công trong năm mới và góp phần xây dựng thành phố Đà Nẵng bốn an, đáng sống và xứng tầm khu vực.